Kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh chi phối thời tiết các tỉnh thành miền Bắc vẫn đang tiếp tục di chuyển ra phía đông và suy yếu.
Do vậy, khu vực Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh suy yếu với hoạt động của đới gió Đông Nam.
Đưa ẩm từ biển thổi vào, duy trì tình trạng mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù.
Đặc biệt ở các tỉnh thuộc đồng bằng và ven biển Bắc Bộ có mưa phùn lẫn sương mù làm giảm tầm nhìn xa đáng kể.
Nên quý vị tham gia giao thông vào khung giờ này cần chú ý đề phòng, giảm tốc độ để tránh nguy hiểm.
Tương tự trong kỳ nghỉ lễ Tết Dương lịch, thời tiết tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ hầu như là ít thay đổi.
Vẫn phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng ấm với mức nhiệt độ tăng nhẹ khoảng 1 độ, ngày đêm giao động từ 16 đến 27 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung, khu vực Bắc Trung Bộ cùng chung kiểu hình thế như khu vực Bắc Bộ.
Nên có xuất hiện mưa nhỏ và sương mù vào lúc sáng sớm, ban ngày giảm mây hửng nắng.
Đến khoảng ngày hai tháng 1 thì khu vực này cũng xảy ra mưa ở diện giải rác. Phần từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn còn xuất hiện mưa nhưng diện và lượng thì đều giảm nhanh. Về nhiệt độ ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế tăng lên ngưỡng là 18 đến 27 độ.
Vào đến khu vực Đà Nẵng đến Khánh Hòa cũng có mưa rải rác, riêng khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận trời nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào vài nơi. Dự báo về nhiệt độ từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiệt độ ban trưa có thể tăng lên mức là 26 đến.

Vùng cao Tây Nguyên 3 ngày tới nhìn chung vẫn duy trì thời tiết khá khô ráo và thuận lợi.
Có chăng mưa rông có thể xảy ra cục bộ vào chiều tối và đêm, ban ngày trời có nắng nhiều.
Nhiệt độ ban trưa ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Tại Nam Bộ, trong kỳ nghỉ Tết Dương lịch cũng chỉ có mưa rông vào lúc chiều tối, ban ngày có nắng.
Với mức nhiệt độ là từ 32 đến 35 độ.
Một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ có xuất hiện nắng nóng với mức nhiệt trên 35 độ.
trên ba mươi năm độ